Tại khu di tích đặc biệt quốc gia đôi bờ Hiền Lương Bến Hải, tỉnh Quảng Trị long trọng tổ chức lễ thượng cờ thống nhất non sông nhân kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 45 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị.
Đến dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, cùng các ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Trương Minh Tuấn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam, đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, lá cờ trên đỉnh cột cờ Hiền Lương luôn tung bay trong đạn bom hủy diệt của kẻ thù như niềm kiêu hãnh của một dân tộc, thà hy sinh tất cả quyết không chịu làm nô lệ, đưa Giang Sơn thu về một mối.
Đây cũng là dịp để mỗi người cùng nhau ôn lại ký ức của.

Quảng Trị tổ chức hội đua thuyền truyền thống thống nhất non sông trên dòng sông Bến Hải.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đến dâng hương, dâng hoa tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9, đài tưởng niệm thành cổ Quảng Trị để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu và hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.